Tối qua ngày 14 tháng 11 đã xảy ra một vụ cháy tại khu công ty chuyên sản xuất đồ gỗ tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến để dập lửa.
Tuy nhiên, do bên trong nhà máy chứa rất nhiều vật liệu dễ cháy nên là ngọn lửa bùng phát dữ dội, hàng ngàn mét vuông nhà xưởng đã bị đổ sập.
Đến 22 giờ đêm thì ngọn lửa vẫn bùng phát và kèm theo những tiếng nổ lớn.
Như vậy chỉ tính riêng trong ngày 14 tháng 11 thì trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã liên tiếp xảy ra 3 vụ cháy lớn.
Rất may là hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.